Tìm cách chen chân, vẫn có những người chất lượng chưa cao, cố vét đợt này để tránh các tiêu chuẩn mới.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến cho rằng tiêu cực trong bổ nhiệm giáo sư, phó giáo sư là thiên biến vạn hóa.
Không phải ai cũng dũng cảm nói ra, nó giống như việc một số nơi có tham nhũng nhưng không bằng chứng để cáo buộc cá nhân.
Rõ ràng điều mà nhiều người băn khoăn đó là bên cạnh câu chuyện về số lượng.
Liệu chất lượng những người được bổ nhiệm có thực sự đúng như kỳ vọng của xã hội đối với chức danh này?
Liệu số giáo sư, phó giáo sư tăng cao có đồng nghĩa với việc Việt Nam sẽ có thêm nhiều công trình nghiên cứu?
Thưa ông, nhiều người lo ngại rằng khi mà các tiêu chuẩn để công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư cao hơn.
Nhất là tiêu chuẩn về các bài báo đăng trên tạp chí quốc tế thuộc danh mục ISI Scopus.
Liệu giáo sư, phó giáo sư được công nhận có còn cao hay là không ạ?
Theo tôi thì chắc chắn nó sẽ giảm, chắc chắn nó sẽ giảm.
Vì cái thời gian để mà nghiên cứu một cái bài để mà đăng được trên các tạp chí có uy tín lớn như ISI và Scopus không phải đơn giản.
Kể cả khoa học xã hội lẫn khoa học tự nhiên.
Nhưng mà khoa học tự nhiên thì họ có lợi thế hơn.
Nhưng khoa học xã hội sẽ rất là khó khăn.
Nhưng mà cái điều này rất công bằng.
Rất công bằng ở cái chỗ là phải có thời gian, phải có cái trải nghiệm.
Thì một người làm xã hội, khoa học xã hội nó phải có trải nghiệm về xã hội.
Thì mới có thể.
Đăng viết những cái bài nó có chiều sâu.
Mới đạt được cái trình độ mà các cái tạp chí có uy tín như thế người ta đăng.
Vì thế như tôi cho rằng là mỗi ứng viên phải mất một vài năm để chuẩn bị.
Thì cái số lượng nó sẽ giảm.
Nhưng chất lượng chắc chắn nó sẽ tăng.
Và đó chính là một cái điều tôi cho rằng rất tích cực.
Để nó khuyến khích những người có tài năng thực sự được đạt cái chức danh giáo sư và phó giáo sư.
Chứ nó tránh đi được những cái phần nào chủ nghĩa bình quân.
Chủ nghĩa quan hệ, chủ nghĩa bình quân.
Vậy theo quan điểm của ông thì chúng ta nên có giải pháp như thế nào để mỗi chức danh được công nhận?
Sẽ thực sự xứng đáng và góp phần đem lại nhiều lợi ích cho cộng đồng cũng như là xã hội ạ.
Theo tôi và tôi cũng có thu thập tham khảo ý kiến của nhiều người khác.
Dưới góc độ là dư luận xã hội thì số đông của những người có cái trình độ nhất định.
Mà có cái trách nhiệm tham gia vào công tác quản lý, đào tạo, giáo dục.
Cũng như quản lý khoa học.
Thì người ta cho rằng là nên thứ nhất là nên cấu tạo lại hội đồng chức danh giáo sư hai cấp.
Chứ không để ba cấp như hiện nay nữa.
Cụ thể là chúng ta nên cơ cấu thành cấp hội đồng chức danh cấp cơ sở như hiện nay.
Và hội đồng chức danh cấp nhà nước.
Nhưng đề cao cái chức năng vai trò của cái hội đồng cấp cơ sở.
Hội đồng cấp cơ sở thì nó hoàn toàn làm được cái việc mà hội đồng.
Ngành và liên ngành hiện nay làm được.
Cũng những con người đó thôi.
Nhưng mà đưa về cơ sở, người ta sẽ có thể nắm được chắc hơn những ứng viên của mình.
Sinh hoạt trong cùng một đơn vị khoa học giảm đi được một nấc.
Tức là cấp trung gian, cấp ngành và liên ngành.
Thì nó cũng bớt đi một gánh nặng cho các ứng viên.
Phải thi ba lần.
Cái ý thứ hai là cái về vấn đề cơ chế bỏ phiếu.
Thì chúng tôi cho rằng là cái cơ chế bỏ phiếu là cái mà người ta có ý kiến nhất.
Tức là nếu như cứ bỏ phiếu kín như hiện nay.
Thì cái tình trạng, cái khả năng, cái yếu tố tiêu cực vẫn có thể xảy ra.
Ở chỗ này chỗ khác, ở người này người khác.
Vì khó kiểm soát lắm.
Vậy cho nên là chúng tôi được biết rất mừng là cái dự thảo mới.
Là không có bỏ phiếu theo cái cơ chế kín nữa.
Mà bỏ phiếu theo cơ chế công khai.
Như thế là một cái bước tiến mới.
Và cái điều quan trọng hơn là theo chúng tôi về cái giải pháp.
Là phải nâng cao cái chất lượng của các công trình nghiên cứu khoa học.
Của các ứng viên lên ít nhất là hai lần so với hiện nay.
Và nếu như muốn tiến tới quốc tế, hội nhập quốc tế thì phải là 2,5 lần so với hiện nay.
Tôi nghĩ rằng chúng ta không nên chạy theo cái số lượng đông phó giáo sư và giáo sư.
Mà chúng ta cần phải chạy theo cái chất lượng và cái.
Uy tín khoa học của các ứng viên phó giáo sư và giáo sư.
Nên trao cái quyền phong chức danh giáo sư và phó giáo sư cho cấp nhà trường.
Và coi đó là một cái công việc rất là bình thường thôi.
Không phải là một cái đặc quyền đặc ân gì cho cái chức danh giáo sư, phó giáo sư cả.
Thì nó sẽ giảm bớt đi được những cái yếu tố tiêu cực.
Và mỗi con người mà muốn đạt tới cái chức danh đó thì họ chỉ tập trung vào cái vấn đề khoa học là chính.
Họ bỏ bớt đi những cái quan hệ xã hội phức tạp khác.
Để có thời gian họ tập trung vào khoa học thì sẽ là tốt hơn.
Cái việc mà đào tạo tiến sĩ có vào bao nhiêu ra bấy nhiêu như hiện nay.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái đầu ra của phó giáo sư và giáo sư.
Cho nên là lại phải quan tâm đến cái chất lượng đầu vào của tiến sĩ.
Thì hiện nay là tôi chưa thấy cái trường hợp nào trong ngành khoa học xã hội gần tôi là bị trượt tiến sĩ cả.
Coi như cứ thi được vào tiến sĩ là ra.
Sẽ là tiến sĩ thôi.
Thế thì liệu như vậy có phải là trừ những trường hợp mà người ta bỏ giữa chừng.
Chứ không phải người ta thi trượt.
Thì đây cũng là một vấn đề tôi cho rằng rất là lớn và xã hội đang quan tâm bàn tán rất nhiều.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ của ông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, dư luận chờ đợi sự rà soát minh bạch của 28 hội đồng.
Cũng như là những phán quyết nghiêm minh vào ngày mai, ngày 28 tháng 2.
Hy vọng một kết quả rà soát minh bạch với quy trình khách quan, độc lập sẽ lấy lại lòng tin.
Chấn chỉnh hoạt động xét duyệt, công nhận giáo sư hiện nay để đưa giá trị của chức danh này về đúng tầm của nó.
Và đến đây thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.